Công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai quyết liệt các biện pháp ứng phó với bão Noru.
Đó là chỉ đạo của Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an trong buổi làm việc sáng nay.
Của Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự, Bộ Công an.
Theo báo cáo nhanh tình hình triển khai công tác ứng phó với bão Noru, công an các đơn vị địa phương đã chủ động.
Tích cực triển khai các mặt công tác công an ứng phó với cơn bão này.
Đặc biệt, công an các địa phương nằm trong vùng dự báo bị ảnh hưởng của bão số 4 đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Và chính quyền địa phương sơ tán người dân khỏi những nơi sung yếu, nguy hiểm khi bão đổ bộ, hỗ trợ người dân.
Về chỗ ở, điều kiện sinh hoạt trong khi sơ tán, kết hợp với triển khai kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh bão Noru là cơn bão có cường độ rất mạnh.
Đề nghị các đơn vị thành viên ban chỉ đạo thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an.
Về ứng phó với cơn bão số 4, tập trung lực lượng, phương tiện, nguồn lực trong khả năng sẵn có để nhanh chóng hỗ trợ công an các địa phương.
Ứng phó với bão, mưa lũ, theo dõi chặt chẽ diễn biến bão, mưa lũ, chủ động triển khai các phương án, kế hoạch công tác công an.
Ứng phó thiên tai, tìm kiếm cứu nạn gắn với công tác bảo đảm an ninh trật tự, triển khai các phương án phòng chống bão, mưa lũ trong chính cơ quan, đơn vị công an.
Là địa phương được dự báo nằm trong vùng nguy hiểm do bão số 4, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có thông báo yêu cầu toàn bộ người dân trên địa bàn thành phố.
Không được ra đường từ 20 giờ tối nay, ngày 27 tháng 9 để đảm bảo an toàn về tính mạng.
Cụ thể, người dân sẽ không được phép ra đường bắt đầu từ 20 giờ tối nay.
Cho đến khi có thông báo mới, ngoại trừ lực lượng làm nhiệm vụ, công an, quân đội và các đơn vị có phương tiện gắn logo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.
Nhận định đây là cơn bão có mức độ nguy hiểm nhất trong vòng 20 năm qua, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu người dân cần khẩn trương chen chống nhà cửa.
Chấp hành chủ trương sơ tán chậm nhất trước 14 giờ chiều nay.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng sẵn sàng phương án đảm bảo an ninh trật tự và tài sản trong quá trình người dân đi tránh trú bão.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Thanh Trọng.
Chú tại tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 23 tháng 9, Trọng cùng ba người bạn đang uống rượu thì có hai thanh niên đi xe máy đến.
Người ngồi sau đang nghe điện thoại.
Nhóm Trọng cho rằng hai thanh niên đang quay phim chụp hình nên đuổi theo và hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Một người đàn ông ra hỏi chuyện can ngăn thì bất ngờ bị Trọng đánh ngã xuống đường và tử vong.
Sau khi gây án, Trọng bắt xe khách về tỉnh Đồng Tháp, sau đó ra công an đầu thú.
Để điều tra về hành vi giết người, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Duy, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2018, thông qua mạng xã hội Facebook, Duy quen biết và thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Với anh Ngô Văn Minh Tú, chú tại tỉnh Long An. Ngày 8 tháng 5, Tú cùng nhóm bạn đến phòng trọ của Duy.
Tại đây hai bên cầm hung khí lao vào hỗn chiến, Duy cầm dao đâm trúng vào bụng anh Nguyễn Phương Nam, chú tỉnh Đắk Nông.
Trong nhóm của Tú gây thương tật bốn mươi một.
Thực hiện các yêu cầu đã được đề ra, cho đến thời điểm này, tỉnh Quảng Nam đã hoàn tất công tác di rời người dân đến địa điểm tập trung.
Ngoài ra thì một số hộ dân sơ tán sen ghép cũng đã được di chuyển đến những nhà ở kiên cố xung quanh khu vực.
Ghi nhận của nhóm phóng viên Ngọc Lũy Nguyễn Cường tại một trong ba địa điểm sơ tán tập trung.
Riêng thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam có 3 địa điểm sơ tán tập trung là trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và trường cao đẳng nghề.
Với sức chứa gần 3.000 người, cả ba địa điểm đều đã đón số lượng lớn người dân đến trú bão.
Kính thưa quý vị, tôi đang có mặt tại trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Ở nơi đây thì đang có hơn 350 người dân đến để sơ tán tập trung.
Và số lượng thì càng ngày càng đông. Vì vậy mà chính quyền địa phương cũng như là các lực lượng đang khẩn trương.
Chuẩn bị thêm giường chiếu cũng như là hàng hóa thiết yếu để đảm bảo cho bà con có thể sinh hoạt đầy đủ khi sơ tán tập trung.
Tại các địa điểm sơ tán tập trung đều được bố trí các lực lượng công an, bộ đội, dân quân tự vệ.
Để sẵn sàng hỗ trợ người dân những nhu cầu thiết yếu và đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Hiện tại toàn tỉnh Quảng Nam đã hoàn thành sơ tán tập trung hơn 18.000 hộ với gần 67.500 nhân khẩu. Nhà cửa thì làm ra cơn bão mạnh quá thì làm ra an toàn được, cho nên là khi nghe.

Đối với những hộ dân sơ tán xen ghép, chính quyền địa phương và các lực lượng cũng đã đến vận động.
Và hỗ trợ thu xếp đồ đạc để di chuyển qua những nhà ở kiên cố quanh khu vực.
Hiện có trên 27 hộ với gần 88 người sơ tán xen ghép.
Đến 15 giờ chiều ngày 27 tháng 9, công tác di dời đã hoàn thành, không còn người dân ở lại trong khu vực nguy hiểm.
Mọi công tác ứng phó đều đã sẵn sàng.
Cùng với mục tiêu đảm bảo an toàn tính mạng của người dân lên.
Trên hết trước hết, trong sáng nay lực lượng công an toàn thành phố Đà Nẵng đã huy động 100% quân số bám cơ sở.
Ra soát tất cả các trường hợp nằm trong diện sơ tán và hỗ trợ người dân đến các điểm tránh chú bão an toàn.
Phóng viên Thùy Linh đưa tin từ hiện trường.
Tôi đang có mặt tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Đây là nơi tránh trú bão của gần 1.000 phương tiện tàu cá của các tỉnh miền Trung và khu vực phía Nam.
Tại đây vẫn còn hơn 600 người đang bám trụ trên các tàu cá.
Từ đêm hôm qua cho đến sáng nay thì lực lượng chức năng đã đi đến từng thuyền để tuyên truyền vận động.
Và yêu cầu ngư dân ký cam kết phải rời tàu chậm nhất là 16 giờ chiều nay.
Hiện tại, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã bố trí 3 địa điểm sơ tán tập trung.
Cho số lượng lớn người dân đang neo đậu tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Qua việc ký cam kết, tất cả ngư dân đều chấp thuận và sẽ rời tàu đúng thời gian quy định.
Trước mắt là di dời bà con ở thuyền.
Tập trung thuyền về âu thuyền Thọ Quang, neo đậu đảm bảo an toàn để phòng chống được cơn bão.
Thứ hai nữa là ngư dân bà con đi thuyền thì động viên và bố trí cái chỗ ở trên đất liền.
Để bà con vào neo trú an toàn với cái phương châm là đảm bảo tính mạng bà con là trên hết.
Tại 219 điểm sơ tán dân tập trung, công an các phường xã, chính quyền địa phương.
Đang khẩn trương kiểm tra lần cuối công tác chuẩn bị và hỗ trợ sơ tán các trường hợp già yếu.
Khó khăn trong việc đi lại.
Tại mỗi điểm sơ tán sẽ bố trí hai cán bộ chiến sĩ cung ứng đầy đủ thực phẩm cho người dân.
Và thành lập các tổ xung kích sẵn sàng giúp đỡ người dân khi có tình huống xấu xảy ra. Chúng tôi đặt trong tình huống khó khăn nhất, nhà đổ cây sập.
hiện các địa phương trên địa bàn đà nẵng đang khẩn trương sơ tán hơn tám mươi người
Riêng và các cái phường liên quan trên địa bàn quận Sơn Trà. Hiện các địa phương trên địa bàn Đà Nẵng đang khẩn trương sơ tán hơn 80.000 người theo hai phương án tập trung và tại chỗ.
Là những người đầu tiên được đưa đến điểm sơ tán.
Bà Lê Thị Loan cũng như nhiều người khác đều cảm thấy yên tâm.
Tới đây thì giờ trừ thì mình ăn cơm nhà mình lên.
Chiều thì nghe mấy anh công an biên phòng nó nói là có đồ ăn.
Mì tôm hay đúa chi rồi tới lấy ăn đó, cô cũng không lo. Trong chiều nay, 56.
Phường xã tại thành phố Đà Nẵng tiếp tục triển khai công tác di dời dân.
Đến hầm trú ẩn, khu vực có nhà ở kiên cố.
Người dân cần nhận thức rõ mức độ nguy hiểm của cơn bão số 4.
Để chủ động tránh trú bão an toàn.
Công tác chống bão cũng đang được triển khai khẩn trương tại các địa phương.
Được xác định là sẽ chịu ảnh hưởng mạnh của cơn bão Noru.
Cụ thể thì đến trưa nay toàn bộ 725 tàu thuyền trên đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã được neo đậu an toàn.
Hiện mưa đã bao phủ khắp huyện đảo, gió cấp 6 giật cấp 7, biển động dữ dội.
Sóng biển liên tục dâng cao đánh tràn câu cảng bờ kè, uy hiếp nhà dân trên đảo.
Sau khi gia cố tàu thuyền nhà cửa, người dân Lý Sơn đã chủ động ở yên trong nhà.
Toàn tỉnh Thừa Thiên Huế có gần 14.400 hộ dân với hơn 47.400 nhân khẩu.
Ở vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng của bão, lũ lụt, nước dâng được di rời đến nơi ở an toàn.
Và đã hoàn thành trước 12 giờ trưa nay.
Trong đó ưu tiên di rời trước các đối tượng dễ bị tổn thương như trẻ em.
Người cao tuổi, phụ nữ đang mang thai hoặc đang nuôi con dưới 12 tháng tuổi.
Người khuyết tật, người bệnh bệnh hiểm nghèo.
Bên cạnh đó, địa phương cũng yêu cầu người dân không được rời nhà.
Từ 21 giờ tối nay cho đến khi có thông báo mới.
Là một trong năm địa phương được xác định sẽ là khu vực bão số 4 đổ bộ trực tiếp.
Sáng nay, tỉnh Bình Định đã có mưa, nước biển dâng cao hơn, lực lượng công an đã sơ tán.
Gần 19 hộ dân.
Với khoảng 65.000 nhân khẩu tại các vùng sung yếu.
Trong đó số hộ số người phải sơ tán vùng ven biển ngập lụt do nước biển dâng là khoảng 12.000 người.